Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, với 463 trên 463 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn chức danh Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Đối với Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Đồng thời, với 465 trên 465 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an đối với Đại tướng Tô Lâm.
Sau khi đồng chí được bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Theo đó, cũng trong sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính phân công Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Điều hành hoạt động của Bộ Công an sau khi Đại tướng Tô Lâm rời khỏi vị trí này.
Theo quyết định, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an sẽ điều hành hoạt động của Bộ cho đến khi cấp có thẩm quyền kiện toàn chức danh Bộ.